hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kỳ nghỉ Tết âm lịch và giỗ tổ, nghỉ lễ 30 tháng 4 sắp tới, nhiều địa phương đã gần kín phòng nghỉ, nhiều tour trong và ngoài nước của công ty lữ hành đã chốt sổ.
Những ngày gần đây, các địa phương đã tổ chức nhiều lễ hội sau 2 năm phải dừng.
Trong hai ngày 23 và 24 tháng 4, thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa kỷ niệm 115 năm du lịch Sầm Sơn và khai mạc du lịch biển 2024.
Sự kiện thu hút hơn 300.000 lượt du khách, hàng nghìn người tắm biển và đi bộ xem pháo hoa buổi tối.
Đây là sự kiện mở màn cho loạt lễ hội du lịch của Sầm Sơn.
Kỳ nghỉ 30 tháng 4 ở đây diễn ra lễ điều hành Carnival đường phố với hàng nghìn vũ công, nghệ sĩ biểu diễn.
Thanh Hóa dự kiến đón 610.000 lượt khách, công suất phòng đạt trên 80%.
Cũng trong tuần này, thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng tổ chức tuần lễ du lịch vàng hút hàng chục nghìn khách với giải chạy bộ âm nhạc.
Chương trình nghệ thuật, không gian giới thiệu ẩm thực, văn hóa các dân tộc, giải đua xe đạp cúp.
Trong tối ngày 26 tháng 4, hàng nghìn người tập trung tại quảng trường Lâm Viên.
Để xem biểu diễn âm nhạc.
Dịp nghỉ lễ, Đà Lạt dự kiến đón 180.000 lượt du khách.
Hiện nay các khách sạn trung tâm đã kín, khó để đặt phòng.
Không chỉ Đà Lạt và Sầm Sơn, các địa phương cũng đồng loạt tổ chức nhiều sự kiện và kỳ nghỉ.
Như lễ hội đường phố Carnival Hạ Long 2022, bắn pháo hoa nghệ thuật ở thành phố Hồ Chí Minh, lễ hội hoa hồng Phan Xipang.
Thành phố Đà Nẵng tổ chức vũ hội âm nhạc đường phố tối ngày 30 tháng 4.
Còn cung thể thao Tiên Sơn có sự kiện âm nhạc.
The Rap Show. Trong những ngày nghỉ, thành phố còn loạt hoạt động như lễ hội bia ở Bà Nà Hills, lễ hội súp.
Giải dù lượn trên biển, mở lại tour trực thăng ngắm thành phố.
Tết âm lịch, cả nước có 6,2 triệu lượt khách du lịch, kỳ nghỉ giỗ tổ là gần 4 triệu lượt.
Theo dự kiến, dịp lễ ngày 30 tháng 4, lượng khách sẽ tăng mạnh.
Tuy dịch đã được kiểm soát, nhưng chúng ta vẫn nên có những biện pháp phòng chống dịch nhất định.
Bên cạnh biến chủng Omicron vẫn đang tồn tại.
Và không loại trừ.
Nguy cơ tiềm ẩn những biến chủng mới.
Vì vậy, quý vị và các bạn không nên chủ quan.
Hãy bảo vệ sức khỏe bản thân để có một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn và ý nghĩa.